Niên kỷ, mua lại trước hạn 1 phần 2,5 triệu trái phiếu đã phát hành, ứng với tổng mệnh giá là 250 tỷ đồng. Ngân hàng Nhà nước vừa điều chỉnh tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước.
đang chú ý trong bảy lần điều chỉnh tỷ giá bán đô la mỹ từ đầu năm đến nay đây là lần đầu tiên ngân hàng nhà nước vừa điều chỉnh tỷ giá bán đô la mỹ từ đầu năm đến nay
Ở thành phố Hồ Chí Minh hiện có 248.897 doanh nghiệp đang hoạt động. Tính đến tháng 10 năm 2022, thành phố có gần 2,5 triệu lao động đang làm việc có tham gia bảo hiểm xã hội, tăng hơn 345.000 người so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó chủ yếu tuyển dụng trong các lĩnh vực thương mại dịch vụ, sản xuất tiêu dùng như ngành dệt may, cơ khí, giao hàng, chế biến thực phẩm.
Khác biệt so với cùng kỳ năm trước, các tác phẩm phim Việt chiếu Tết năm 2023 đều là kịch bản gốc.
Có thời gian tiền kỳ kỹ càng hơn. Các chiến dịch truyền thông đã khởi động.
Nhiều yếu tố hút khán giả quy tụ trong đợt chiếu cao điểm này được kỳ vọng tạo ra kỷ lục doanh thu mới cho thị trường phim ảnh.
Tết Nguyên đán hàng năm luôn là cuộc đua tứ mã của bốn nhà phát hành phim lớn tại Việt Nam là Galaxy, CGV Việt Nam, CJ Entertainment và Lotte.
Hai ngựa đua đầu tiên đã công bố tham gia mùa phát hành cao điểm sắp tới là phim Chị Chị Em Em 2 từ nhà sản xuất Will Vũ.
Đạo diễn Vũ Ngọc Đãng và phim Nhà bà nữ do Trấn Thành sản xuất.
Xét về kết quả kinh doanh của tất cả các doanh nghiệp điện ảnh trong quý 3 năm nay thì chúng ta thấy là cái khả năng phục hồi của nền điện ảnh là rất là khá là tốt, gần như là bằng với quý 3 của năm 2019, thời điểm trước dịch. Sắp ra mắt trong thời điểm lễ hội sắp tới như là Chị Chị Em Em 2, Nhà bà Nữ hay là những bộ phim bom tấn của nước ngoài như là Avatar thì đó là một cái kỳ vọng cho thị trường sẽ phục hồi nhanh hơn và sẽ trở lại đà phát triển của những.
Năm trước dịch. Nhà phát hành Galaxy chuẩn bị công bố một tác phẩm hài với nhiều niềm tin tạo ra lợi thế doanh thu sau thành công của phim Em và Trịnh giữa năm.
Điểm sáng của thị trường phim Việt chiếu Tết 2023 là tính mới mẻ nguyên bản của kịch bản, cũng như sự chuẩn bị chỉnh chu hơn trong khâu sản xuất.
Bởi 4 phim chiếu Tết năm 2022 bị đánh giá chất lượng trung bình.
Một bộ phim dựng lại từ kịch bản Hàn Quốc, một bộ phim cất kho 2 năm vì dịch.
Một bộ phim dựng lại từ series dài tập.
Và một phim thiếu nhi chiếu lại.
Và cái mà mình cảm thấy vui nhất đó chính là những kịch bản gốc từ người Việt sáng tạo nên.
Chứ không phải là những kịch bản remake như những năm trước đây.
Về màu phim Tết thì Thạch thấy cả ba phim đều đang trong giai đoạn là phim hài.
Nó không có sự đa dạng của những năm trước đó như là có phim hài, có phim hài nhưng mà có pha kinh dị.
Còn năm nay thì cả ba bộ phim đều thuần theo kiểu là hài hước vui nhộn.
Ngày Tết thì người Việt Nam chúng ta thường sẽ có cái nhu cầu là coi phim hài để giải trí.
Thạch nghĩ là.
Cả ba phim chắc chắn là sẽ gây ra được tiếng vang rất là lớn và tạo ra được cái sức hút trở lại.
Cũng như là doanh thu phòng vé rất là tốt cho thị trường.
Thực tế về doanh thu cho thấy, các kỷ lục phòng vé phim Việt đến nay chỉ có 50% là phim Việt chiếu Tết.
Nhiều phim tạo mốc kỷ lục doanh thu trước đây như phim Em Chưa 18, Hai Phượng.
Hay mới đây nhất là Bố Già đều phát hành không vào dịp Tết.
Tuy nhiên, cao điểm phát hành vào ngày lễ lớn nhất năm này.
Luôn mang đến khả năng thu hồi vốn cao cho nhà sản xuất và nhà đầu tư.
Thời điểm trước dịch đi thì tổng thị trường Tết đâu đó nó khoảng từ 400 cho tới 450 tỷ cho tất cả các phim.
Thì sau hai lần dịch cũng như là sau những cái khó khăn vừa qua.
Thì cái mức dự đoán của thị trường đâu đó là khoảng trên dưới 300 tỷ.
Thì con số 300 tỷ này nếu như có một bộ phim trong ba số đó bứt lên hoàn toàn.
Mà theo dự đoán phần nhiều của mình á, là phim Nhà bà nữ của Trấn Thành.
Tại vì thương hiệu của Trấn Thành cũng như là những thành công đạt được.
Thì nó cũng là một cái dấu hiệu tích cực, ít ra là nó có sự phục hồi, nhưng mà để.
Được với cái doanh thu mà trước Covid thì điều đấy chắc cũng chưa ai có thể dám khẳng định.
Mà Ngọc nghĩ rằng là cái điều quan trọng là những cái bộ phim mà sắp tới chuẩn bị ra rạp.
Chất lượng nó đủ tốt, câu chuyện đủ hấp dẫn.
Bởi vì thật ra khán giả Việt rất là thích xem phim Việt.
Mình cũng rất là hiểu một điều, khán giả cực thích xem phim Việt.
Đặc biệt những mùa lễ Tết, những mùa cuối năm.
Cái chất lượng phim Việt của mình đã càng ngày càng ổn định hơn.
Được đầu tư, được làm tâm huyết hơn.
Thì những cái bộ phim sắp tới chuẩn bị ra rạp.
Mình cũng rất là hy vọng, mình đặt niềm tin rằng là nó sẽ có đủ cái sức mạnh.
Sức nặng để đưa khán giả trở lại rạp.
Từ nay đến cuối năm, màn ảnh động trong nước chỉ còn 3 tác phẩm đáng chú ý.
Là phim Hạnh phúc máu, phim Tro tàn rực rỡ và phim Đảo độc đắc từ mẫu thiên linh cái.
Cơ hội doanh thu bứt phá cho năm 2022 khá thấp.
Vì thể loại phim đang khá kén khán giả.
Do vậy, các chiến dịch truyền thông đang tập trung cao độ cho các phim chiếu Tết Nguyên đán.
Hy vọng lập lại được kết quả bán vé khả quan như giai đoạn trước Covid-19.
Tính chung 9 tháng đầu năm 2022, kim ngạch xuất khẩu gỗ và các sản phẩm từ gỗ.
Đạt 12,4 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 11% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy vậy, từ quý tư, hoạt động xuất khẩu bắt đầu thấm đòn lạm phát từ châu Âu và Mỹ.
Hai thị trường lớn nhất của ngành gỗ.
Điều đó dẫn đến việc hầu hết các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ không có đơn hàng mới.
Ngành gỗ đứng trước nguy cơ đóng băng trong những tháng cuối năm 2022.
Cùng thời điểm này năm trước, hoạt động sản xuất và cung ứng máy móc thiết bị.
Cho các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ Việt Nam của đơn vị này diễn ra hết sức nhộn nhịp.
Tuy nhiên, kể từ đầu quý 2 năm nay, hoạt động bắt đầu chậm lại và gần như đình trệ.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Đại diện công ty cho biết, doanh nghiệp xuất khẩu gỗ không có đơn hàng.
Nên việc mua sắm máy móc thiết bị sản xuất cũng vì thế mà ngưng trệ.
Tình hình mà đứt gãy chuỗi cung ứng lẫn cái nhu cầu bị suy giảm của những cái thị trường thế giới.
Thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến các đơn vị sản xuất đồ gỗ xuất khẩu.
Và từ đó là những cái đơn vị mà tham gia vào cái ngành chế biến gỗ cũng bị ảnh hưởng theo.
Theo các doanh nghiệp ngành gỗ, thị trường nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ lớn nhất của Việt Nam là Mỹ.
Thì sức tiêu thụ đang sụt giảm nghiêm trọng.
Nhu cầu tiêu dùng của thị trường này bị kéo giảm.
Khiến tốc độ tăng trưởng chung của toàn ngành không đạt kỳ vọng.
Dù xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc tăng trưởng trên 13% do xuất khẩu dăm gỗ và viên nén tăng. Lượng tồn kho nội thất ở bên Mỹ bây giờ quá lớn. Trong cái lúc mà thời Covid, họ nhập khẩu với số lượng rất là lớn và họ bán rất rất chạy. Nhưng bây giờ thì cái lượng tồn kho đó không tiêu thụ được. Thị trường Mỹ khi đã suy giảm như vậy thì những cái người kinh doanh họ cũng không hào hứng để tới hội chợ để tiếp.

Cái thị trường Trung Đông hiện nay đó nó nổi lên và nó có một sức hấp dẫn rất lớn đối với lại các khách hàng.
Và đặc biệt là đối với lại các cái nhà xuất khẩu nên quan tâm đến chuyện này.
Trước những khó khăn đang phải đối mặt, các doanh nghiệp ngành chế biến gỗ Việt Nam.
Đề xuất sự hỗ trợ từ phía chính phủ cùng ngân hàng nhà nước có chính sách giãn nợ.
Giảm lãi suất, gia hạn vay, giảm chi phí container, đồng thời thiết kế gói cứu trợ doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp cũng hy vọng các nhà buôn lớn trên thế giới giải quyết được lượng hàng tồn kho lớn.
Và sẽ đặt hàng trở lại.

Và hẹn gặp lại.